Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết đánh giá tình hình công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 3 và 9 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ và giải pháp cho những tháng còn lại của năm 2020.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình lưu ý, bên cạnh kết quả đạt được.
Vẫn còn tình trạng lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chất kích thích. Điều đáng lo ngại.
Trong khi việc kiểm tra, phát hiện, xử lý hầu như chỉ phụ thuộc vào hoạt động tuần tra, kiểm soát của cảnh sát giao thông.
Còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận.
Từ thực tế này, Phó Thủ tướng yêu cầu trong những tháng cuối năm, công an các đơn vị địa phương.
Cần tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Mở cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông vào cuối năm, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương căn cứ tình hình thực tế trên từng địa bàn.
Để đề ra các giải pháp thiết thực nhằm giảm tai nạn giao thông, khắc phục ùn tắc giao thông để đạt mục tiêu đề ra.